Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Võ Văn Chiến về hành vi cướp tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, khoảng 13 h 45 phút ngày 14 tháng 12, Võ Văn Chiến cầm dao đến số nhà 854 đường Trần Hưng Đạo, thành phố Quy Nhơn, yêu cầu chị Trần Thị Trúc Mai đưa chìa khóa xe máy.
Trong lúc chị Mai còn lưỡng lự, Chiến đã dùng dao khống chế buộc chị Mai phải đưa chìa khóa xe rồi nổ máy rời khỏi hiện trường.
Ngay khi nhận được tin báo, công an phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn đã khẩn trương xác minh, truy tìm theo hướng đối tượng tẩu thoát.
Đến mười 7 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ đối tượng khi đang lẩn trốn cách hiện trường vụ cướp khoảng 200 mét.
Bước đầu Chiến khai nhận đi cướp là do nghiện ma túy và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.